Trong thời gian gần đây, người dân trên vùng Đồng Tháp 10 thuộc tỉnh Long An đang tự phát chuyển đổi đất sản xuất lúa hai ba vụ sang đảo ao nuôi tôm thẻ chân trắng.
Vấn đề này nếu không kiên quyết xử lý thì nguy cơ vùng ngọt hóa sẽ trở thành mặn hóa.
Qua ghi nhận thực tế tại các huyện Tân Hưng, Thạnh Hóa, Vĩnh Hưng và Mộc Hóa, hiện đã có trên 40 hectare đất sản xuất lúa 2, 3 vụ chuyển sang đào ao thả nuôi tôm thẻ chân trắng.
Nguồn nước mặn để nuôi tôm thẻ chân trắng được người dân khai thác từ nước giếng khoan, tầng nông có độ sâu từ 30 đến 35 mét, độ mặn từ 4 đến 6 phần nghìn.
Trong quá trình nuôi có sử dụng muối ăn để xử lý mầm bệnh và tăng độ mặn.
Trên địa bàn của huyện Mộc Hóa, đặc biệt là ở xã Tân Lập, người dân là tự ý là chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Từ cái đất mà trồng lúa sang cái đào ao để nuôi cái tôm thẻ chân trắng.
Trong thời gian qua thì thực hiện cái chỉ thị số 12 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy ban dân huyện quyết liệt chỉ đạo các ngành, đặc biệt là phòng tài nguyên môi trường.
Phối hợp với phòng nông nghiệp rồi Ủy ban nhân dân xã Tân Lập xuống là vận động từng hộ hộ dân.
Chúng ta là không nên chuyển đổi cái loại hình này.
Do lợi nhuận quá lớn từ 200 đến 300 triệu đồng một hectare một vụ.
Nên việc kiểm soát và xử lý tình trạng người dân tự phát nuôi tôm thẻ chân trắng đang gặp khá nhiều khó khăn.
Trước tình hình trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với địa phương cương quyết xử lý.
Không để tình trạng phát triển tự phát nuôi tôm thẻ chân trắng sẽ tác động xấu tới môi trường trên vùng ngọt hóa thuộc Đồng Tháp 10.